Tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã có buổi tiếp ông Omura Hideaki.
Thống đốc tỉnh Aichi, Nhật Bản đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Aichi là trung tâm kinh tế và công nghiệp của khu vực miền Trung Nhật Bản, quy mô lớn thứ ba với GDP khoảng 330 tỷ đô la Mỹ.
Chuyên chế tạo ô tô, tàu cao tốc Shinkansen và công nghiệp hàng không vũ trụ.
Thống đốc Omura Hideaki bày tỏ mong muốn có thêm chuyến bay nối Aichi với thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng và các thành phố khác của Việt Nam.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp của Aichi cũng muốn tham gia đầu tư dự án đường cao tốc mới nối thành phố Hồ Chí Minh với dự án sân bay Long Thành.
Và hy vọng đây sẽ trở thành biểu tượng mới trong quan hệ của Nhật Bản và Việt Nam.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ hoan nghênh các đề xuất của tỉnh Aichi trong hợp tác đầu tư với các bên của Việt Nam.
Việc thúc đẩy dự án đường cao tốc nối thành phố Hồ Chí Minh.
Và sân bay Long Thành sẽ có ý nghĩa quan trọng trong xử lý vấn đề ùn tắc giao thông và kết nối kinh tế.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ mong muốn các doanh nghiệp tốt nhất của Aichi có thể tham gia đầu tư xây dựng dự án này tại Việt Nam.